Vào tối ngày 25 tháng 9 năm 2019, khi nhận được tin báo của quần chúng nhân dân về việc.
Trước quán karaoke Storm tổ dân phố 3A, thị trấn Đắc Hà, huyện Đắc Hà xảy ra xô xát đánh nhau.
Hai đồng chí Phạm Xuân Biển và Trịnh Hoàng Tiến đã đến hiện trường để giải quyết vụ việc.
Khi lực lượng chức năng xuất hiện, một nhóm thanh niên đã chặn đầu xe.
Bao vây và cản trở lực lượng công an thi hành nhiệm vụ.
Các đối tượng đã dùng hung khí gồm kiếm và gậy đánh chém làm hai đồng chí công an bị thương.
Đáng nói trong khi các đồng chí đến trung tâm y tế huyện Đắc Hà để cấp cứu.
Các đối tượng trên tiếp tục dùng hung khí đánh gây thương tích.
Hiện công an huyện Đắc Hà đã bàn giao 8 đối tượng gồm Vũ Văn Văn, Vũ Văn Đâm, Nguyễn Phi Lanh.
Lưu Xuân Vịnh, Đinh Khắc Hoàng, Đinh Khắc Huy, Lưu Xuân Minh, Ngô Văn Thảo.
Cùng chú tại huyện Đắc Hà, cùng toàn bộ tăng vật của vụ án cho cơ quan cảnh sát điều tra công an tỉnh Con Tum.
Tiếp tục điều tra xử lý theo thẩm quyền.
Vào trưa ngày hôm nay, Công an quận Liên Chiểu, thành phố Đà Nẵng đã bắt khẩn cấp Nguyễn Văn Đực.
Tuổi, quê tỉnh Nghệ An, kẻ đã gây ra hành vi cướp tài sản và đâm trọng thương hai người phụ nữ.
Tại một tiệm cắt tóc trên địa bàn.
Khoảng 9 giờ sáng nay, Lực ghé đến một quán cắt tóc nam có địa chỉ trên đường Nguyễn Lương Bằng, quận Liên Chiểu.
Tìm cơ hội cướp tài sản.
Sau khi đã tiếp cận được chủ quán, đối tượng dùng dao uy hiếp để nhằm chiếm đoạt tài sản.
Tuy nhiên nữ chủ quán đã phản ứng lại nên Lực dùng dao tấn công khiến người này bị thương.
Cũng trong thời điểm này thấy có tiếng hô hoán, chủ nhà là cụ bà 71 tuổi đã đến chi hô và chống cự.
Nhằm giải vây cho nữ chủ quán cắt tóc thì bị Lực cầm dao đâm vào người khiến cụ bà bị thương nặng.
Gây án xong, Lực nhanh chóng bỏ trốn khỏi hiện trường.
Tiếp nhận vụ việc, công an quận Liên Chiểu đã nhanh chóng triển khai lực lượng, tổ chức tuần tra vây bắt.
Tới khoảng 11 giờ trưa ngày hôm nay, hung thủ đã bị bắt giữ để phục vụ công tác điều tra.
Truy cập các mạng xã hội tìm cách chiếm quyền sử dụng Facebook cá nhân của người khác.
Rồi mạo danh để nhắn tin lừa bạn bè nạn nhân chuyển tiền cho mình.
Bảy đối tượng ở huyện Triệu Phong của tỉnh Quảng Trị vừa bị công an huyện Sông Lô của tỉnh Vĩnh Phúc phát hiện và bắt giữ.
Từ thông tin về việc một người dân ở xã Bạch Lưu, huyện Sông Lô bị kẻ gian lừa đảo chiếm đoạt số tiền 47 triệu đồng.
Thông qua mạng xã hội Facebook.
Công an huyện Sông Lô đã lần theo dấu vết thu thập được.
Xác định tại một quán internet ở huyện Triệu Phong của tỉnh Quảng Trị.
Có 7 đối tượng đang có hành vi sử dụng máy tính, điện thoại di động để lừa đảo người dân qua mạng xã hội Facebook.
Đó là Lê Xuân Bảo, Nguyễn Nhật Tiến, Nguyễn Ngọc Tường, Võ Đức Hùng, Lê Văn Duy, Lê Văn Duy Cường, Nguyễn Văn Huy và Nguyễn Hồng Quân.
Tại cơ quan công an, bước đầu các đối tượng khai nhận từ đầu năm 2019 đến nay.
Đã thực hiện trót lọt 19 vụ lừa đảo thông qua mạng máy tính, mạng viễn thông.
Với tổng số tiền chiếm đoạt được là khoảng 509 triệu đồng.
Bị hại là người dân ở khắp các tỉnh thành trên phạm vi cả nước.
Liên quan đến việc xử lý đối tượng hoạt động cho vay lãi nặng trong giao dịch dân sự.
Qua kết quả xác minh điều tra vào ngày hôm nay, Công an thành phố Hải Dương, tỉnh Hải Dương.
Đã khởi tố vụ án, khởi tố bị can Phạm Văn Đức sinh năm một nghìn chín trăm.
Trú tại khu 3 phường Nhị Châu, thành phố Hải Dương.
Theo kết quả điều tra từ tháng 5 năm 2018 đến nay.
Tại quán cầm đồ ở khu 2 phường Thạch Khôi, thành phố Hải Dương.
Đức đã sử dụng 351 triệu đồng cho 19 người với 36 lượt vay.
Mức lãi suất là 109,5% đến 219% một năm.
Tổng số tiền lãi thu được là 199.650.000 đồng.
Trong đó tiền lãi vượt quá 5 lần mức lãi suất cao nhất trong Bộ luật Dân sự 2015.

Với những căn cứ tài liệu đã thu thập được trong quá trình điều tra.
Công an thành phố Hải Dương đã ra quyết định khởi tố vụ án.
Khởi tố bị can đối với Phạm Văn Đức về tội cho vay lãi nặng trong giao dịch dân sự.
Tiếp theo sẽ là một số thông tin đáng chú ý trong nhịp sống 24 trên 7.
Kim Thảo xin chào trường quay Hà Nội.
Thưa quý vị, sáng nay ngày 7 tháng 10.
Một tên trộm đã vào tầng hầm của chung cư cao cấp Orchard Parkview 130-132 Hồng Hà.
Phường 9 quận Phú Nhuận, tp Hcm để lấy chiếc xe trị giá hơn 60 triệu đồng.
Theo camera an ninh ghi lại, khoảng 10 giờ, tên trộm bịt kín khẩu trang đã vào tận hầm B1.
Của tòa nhà để bẻ khóa, lấy xe gắn máy PCX biển số 59S2 03646 của một cư dân đang sinh sống tại đây.
Điều đáng nói xe của cư dân phải có thẻ từ mới được ra vào.
Mặc dù bảo vệ đã hạ thanh chắn barrier.
Nhưng đối tượng đã lao ra ngoài.
Chạy thoát.
Sau sự việc, công an phường 9 đã tiến hành ghi nhận sự việc để điều tra làm rõ.
Chung cư Oz Parkview trong thời gian qua nổi cộm về mất an toàn, an ninh trật tự.
Mới đây nhất trong tháng 9 năm 2019, Công an quận Phú Nhuận đã bắt hàng chục thanh niên sử dụng ma túy tại chung cư này.
Thưa quý vị, ngay sau khi Hội đồng Nhân dân Thành phố Hồ Chí Minh thông qua chủ trương xây dựng chính sách bồi thường tái định cư.
Bổ sung đối với các hộ dân trong khu đô thị mới Thủ Thiêm tại phiên họp bất thường ngày 6 tháng 10.
Sáng nay ngày 7 tháng 10.
Đoàn đại biểu Quốc hội Thành phố Hồ Chí Minh đã có buổi tiếp xúc cử tri tại quận 2.
Theo đó, tổ đại biểu đơn vị số 7 gồm bà Nguyễn Thị Quyết Tâm, nguyên Chủ tịch Hội đồng Nhân dân Thành phố Hồ Chí Minh.
Ông Phan Nguyễn Như Khuê, Phó trưởng đoàn chuyên trách, đoàn đại biểu Quốc hội, trưởng ban tuyên giáo thành phố.
Bà Trịnh Ngọc Thúy, Phó Chánh án Tòa án Nhân dân tp Hcm tiếp xúc cử tri quận 2, hơn 500 cử tri có mặt tại buổi tiếp xúc.
Tại hội trường diễn ra buổi họp, nhiều hộ dân vẫn tỏ ra bức xúc trước vấn đề giải quyết đền bù tại khu đô thị mới Thủ Thiêm.
Mong muốn được đối thoại về ranh 5 khu phố thuộc ba phường cũng như chính sách đền bù cho người dân trong ranh quy hoạch và xác nhận tính pháp lý.
Ngoài ra, cử tri đề nghị các đại biểu đưa vấn đề Thủ Thiêm ra nghị trường Quốc hội để có một nghị quyết về vấn đề này.
Cũng như đoàn đại biểu Quốc hội thành phố cần giám sát việc thực thi khu đô thị mới Thủ Thiêm vì nó ảnh hưởng rất lớn đến đời sống của người dân.
Ngoài vấn đề về Thủ Thiêm, tại buổi họp, cử tri cũng bức xúc trước tình trạng ngập lụt kéo dài trên tuyến đường Lương Định Của, khiến cuộc sống đi lại của người dân bị ảnh hưởng nặng nề.
Phát biểu tại buổi tiếp xúc, bà Nguyễn Thị Quyết Tâm, nguyên Chủ tịch Hội đồng Nhân dân thành phố cho biết.
Các kiến nghị của cử tri sẽ được đoàn đại biểu Quốc hội ghi nhận, tổng hợp và chuyển cho các cơ quan chức năng có thẩm quyền giải quyết.
Ngoài ra, bà Tâm cũng đề nghị Ủy ban nhân dân quận 2 quan tâm tạo điều kiện cho người dân Thủ Thiêm có cuộc sống tạm cư ổn định.
Đảm bảo chất lượng sinh hoạt tối thiểu khi người dân đang chờ được giải quyết quyền lợi theo quy định.
Chuyện như đùa, chú rể mất tích đóng thế Tân Lan trong đám khác chỉ vì món tiền 2 triệu đồng.
Tình huống được chính cô dâu chia sẻ trên mạng xã hội.
Khiến nhiều người bất ngờ. Trong ngày cưới của mình, chú rể bỗng mất tích, điện thoại cũng tắt máy.
Cả nhà gái nháo nhào đi tìm thì hóa ra anh chàng này vì cả nể bạn bè nên đã nhận làm chú rể đóng thế trong một đám hỏi khác.
Nhiều người đọc muốn thương cho cô gái cũng không được vì nghĩ anh chàng chú rể này xứng đáng là diễn viên hài.
Dân mạng kêu gọi tẩy chay YouTuber làm video ăn thịt chó.
Một YouTuber bất ngờ trở thành tâm điểm khi xuất hiện trong clip chế biến món thịt chó.
Cụ thể, để ăn mừng kênh của mình đạt hơn 40.000 lượt đăng ký.
Anh chàng đã thực hiện một clip chế biến món ăn có tên thịt chó nấu củ chuối.
Ngay lập tức video này đã nhận hàng loạt lượt chỉ trích của cư dân mạng.
Rất nhiều người yêu mến loại thú cưng này đã lên tiếng đòi tẩy chay anh chàng vì cho rằng clip này không thể chấp nhận được.
Trộm điện thoại giữa cửa hàng đông người.
Người đàn ông đội mũ bảo hiểm vào cửa hàng giả vờ mua đồ, lợi dụng lúc mọi người không chú ý.
Anh ta liền lấy chiếc điện thoại rồi nhanh chóng tẩu thoát.
Nhiều người bàng hoàng vì sự ngang nhiên của đối tượng này.
Đoạn clip vẫn đang được bàn tán trên mạng xã hội.
Phanh gấp tránh xe đạp, xe máy trượt hàng chục mét trên đường.
Tình huống tai nạn giao thông dưới đây diễn ra trong một ngày mưa.
Vào thời điểm này trên đường khá vắng, một người đi xe đạp băng sang bên kia đường mà không quan sát.
Khiến nam thanh niên chạy xe máy giật mình phanh gấp từ xa và bị trượt một đoạn đường khá dài.
Tình huống giao thông này khiến nhiều người ngao ngán, rất may không có thương vong xảy ra.
Ông bố dạy con gái 3 tuổi nấu cơm, không biết thức ăn ít nhiều ra sao, con cứ đổ 8 thìa muối vào.
Dù chỉ mới 3 tuổi, nhưng ông bố trẻ đã dặn dò cô con gái những chiêu thức tưởng chừng như vô lý.
Nhưng lại rất hiệu quả để né những công việc nhà khi về nhà chồng trong tương lai.
Người đàn ông này còn không quên lấy ví dụ minh họa, mẹ con ngày trước cũng vậy.
Để con gái nhỏ thêm phần tin tưởng.
Đoạn clip trên được chia sẻ lên mạng xã hội đã khiến nhiều người không khỏi bật cười thích thú.
Trước sự téo táo của ông bố trẻ.